Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp và khám xét khẩn cấp đối với ông Hồ Văn Hải, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại số 9, lầu 3 Nghĩa Thục, phường 5, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi phát tán thông tin tài liệu chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cơ quan An ninh điều tra Công an thành phố phối hợp với Công an quận Thủ Đức bắt quả tang Hồ Văn Hải đang có hành vi phát tán thông tin tài liệu chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam trên mạng Internet tại số 891 Kha Vạn Cân, phường Linh Tây, quận Thủ Đức.
Hiện vụ việc đang được cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vi phạm của Hồ Văn Hải để xử lý theo quy định của pháp luật.